Ngay sau vụ việc này, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo các đơn vị có liên quan nghiêm túc, khẩn trương, kiểm điểm làm rõ trách nhiệm các cá nhân tập thể, yêu cầu không để vụ việc tương tự xảy ra, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc và xử lý nghiêm các cá nhân tập thể có liên quan đến vụ việc theo quy định của pháp luật.

Có mặt tại hiện trường vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc biểu dương Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã kịp thời chỉ đạo các lực lượng tổ chức tìm kiếm cứu nạn ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Đặc biệt, đánh giá cao các lực lượng vũ trang đóng quân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã phối hợp tốt với các lực lượng chức năng, với ngư dân, qua đó đã kịp thời cứu nạn. Cụ thể là đã cứu được 53 người, trong đó có nhiều trẻ.

Thủ tướng yêu cầu thành phố Đà Nẵng kịp thời động viên hỗ trợ những nạn nhân bị nạn, khởi tố điều tra làm rõ vụ việc.
Động viên, hỗ trợ những người bị tai nạn. Thứ ba là điều tra, khởi tố vụ án, xét xử nghiêm minh, đúng pháp luật để răn đe những hành động vi phạm pháp luật đường thủy, luật đường.

Vụ tai nạn nghiêm trọng do chìm tàu trên sông Hàn, thành phố Đà Nẵng xảy ra vào tối qua khi chiếc tàu Thảo Vân 2 mang số hiệu DNA 0016 đang chở 56 người, trong đó có 53 du khách.
Theo các cơ quan chức năng, chiếc tàu này là tàu cá hoán cải và chưa được cấp phép hoạt động chở khách du lịch trên sông Hàn. Sức chở tối đa của tàu là 28 người.
Sau khi tai nạn xảy ra, tài công chiếc tàu đã bị lực lượng công an tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
vụ tai nạn nghiêm trọng do chìm tàu trên sông hàn thành phố
Hôm nay, Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ đối tượng ngáo đá dùng dao chém liên tiếp vào 4 ô tô để ở ven đường thuộc phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Đối tượng bị bắt là Bùi Thế Anh, trú tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, sau khi sử dụng ma túy đá, Bùi Thế Anh đã cầm dao rựa đi bộ ra đường chém liên tiếp vào 4 chiếc ô tô đang đổ dọc ven đường Trần Phú thuộc phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Hậu quả 4 xe ô tô đều bị hư hỏng, vỡ kính, tổng thiệt hại trị giá khoảng 37 triệu đồng.
Bùi Thế Anh là đối tượng có một tiền án về tội cướp tài sản, năm 2010 bị Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Yên xử phạt 4 năm tù giam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đang thụ lý hồ sơ đối tượng Liêu Nguyễn An Khương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, anh Lê Hoàng Vũ sinh năm 1987, ngụ Đồng Tháp.
Khương quen biết với nhau qua mạng xã hội.
Vào ngày 30 tháng 5, anh Vũ hẹn gặp đối tượng để quan hệ đồng tính.
Khi Vũ đang điều khiển xe máy chở Khương đến hẻm 221 Trần Quang Khải, phường Tân Định, quận.
Thì đối tượng giả vờ mượn điện thoại của Vũ để gọi cho người nhà, rồi vừa nói chuyện vừa đi sâu vào trong hẻm lẫn trốn.
Khi đi được khoảng 5 mét thì bị hai chiến sĩ công an phường Tân Định bắt giữ cùng tang vật.
Tại cơ quan công an, Lê Nguyễn An Khương khai nhận với thủ đoạn như trên đã thực hiện 5 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm nay, nhiều hoạt động hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới 5 tháng 6 năm 2016 đã được tổ chức tại nhiều địa phương trên cả nước.
Sáng nay tại Lào Cai, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai tổ chức lễ phát động trồng cây.
Và thả động vật hoang dã về rừng tại vườn quốc gia Hoàng Liên, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã tham gia trồng cây và thả động vật hoang dã, các loài chim bò sát về rừng tại vườn quốc gia Hoàng Liên.
Việt Nam là quốc gia được xếp hạng thứ 16 thế giới về mức độ đa dạng của tài nguyên thiên nhiên sinh vật.
Tuy vậy, trên thực tế, đa dạng sinh học của Việt Nam liên tục bị suy giảm và suy thoái dưới áp lực của sự gia tăng dân số và khai thác quá mức nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Những năm qua, Đảng và Nhà nước đã có nhiều chủ trương chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, tăng cường quản lý tài nguyên và bảo vệ môi trường, đặt ra yêu cầu bảo vệ nghiêm ngặt các loài động vật, thực vật hoang dã.
Giải pháp chủ yếu là tăng cường công tác thông tin, tuyên truyền nhằm tạo dư luận xã hội, lên án và xử lý nghiêm các hành vi sử dụng lãng phí nguồn tài nguyên, đốt phá rừng, tiêu thụ động vật hoang dã.
Ngày Môi trường Thế giới năm nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường kêu gọi các bộ ngành, đoàn thể và chính quyền các địa phương, các tổ chức cá nhân hãy cùng nhau có những hành động thiết thực để góp phần bảo vệ môi trường, bảo tồn đa dạng sinh học, chống buôn bán động thực vật hoang dã để hướng đến xây dựng một môi trường sống đảm bảo sự hài hòa giữa con người với thiên nhiên. Quả, thu được nhiều thành tựu. Sau đây.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện đảo Trường Sa, đến nay, cây xanh đã chiếm hơn 90% diện tích huyện đảo.
Nhân ngày môi trường thế giới, cùng đến với Trường Sa để chứng kiến những hành động xanh, những suy nghĩ xanh của lớp lớp các thế hệ chiến sĩ Trường Sa.
Vườn rau của phân đội 37 đảo Nam Yết.
Những người lính trẻ đã chắt chiu từng vạt đất, tận dụng từng chiếc hộp quả phao đã hết hạn sử dụng để màu xanh quê hương chen giữa phong ba bàn vuông.